Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 tại Hà Nội sẽ được tổ chức làm hai đợt.
Và đợt 1 diễn ra vào ngày 7 và 8 tháng 7 sắp tới.
Đó là báo cáo của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội.
Và năm nay thì thủ đô có hơn 101.300 học sinh đăng ký dự thi.
Tính đến ngày 23 tháng 6, có 31 học sinh bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19.
Để kỳ thi diễn ra thuận lợi, an toàn, thành phố Hà Nội giao Sở Y tế có trách nhiệm chủ trì.
Phối hợp với Sở Giáo dục và Đào tạo, ban chỉ đạo thi các quận, huyện, thị xã.
Xác định chính xác đối tượng học sinh thuộc diện mắc bệnh F1, F2 và học sinh ở địa bàn phong tỏa cách ly.
Bố trí đủ 5 cán bộ y tế tại mỗi điểm thi.
Cùng với đó là tổ chức xét nghiệm cho cán bộ, giáo viên làm công tác in sao đề thi, làm phách.
Ưu tiên xét nghiệm tiêm vaccine cho người tham gia tổ chức kỳ thi theo hướng dẫn của Bộ Giáo dục và Đào tạo.